Để chuẩn bị cho tổng kết thực hiện nghị quyết số 49 và góp ý văn kiện đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Tòa án Nhân dân tối cao tổ chức hội nghị định hướng để cải cách trong thời gian tới.
Để lắng nghe các ý kiến đóng góp nhằm xây dựng ngành tòa án đáp ứng tốt chiến lược cải cách tư pháp.
Định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Tham dự hội thảo có đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Phát biểu khai mạc hội thảo, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình nhấn mạnh.
Nghị quyết số 49 về chiến lược cải cách tư pháp đã xác định tòa án có vị trí trung tâm và xét xử là hoạt động trọng tâm.
Trong thời gian qua, hệ thống tòa án đã có những bước phát triển mới, đạt được những thành tích quan trọng.